Thưa quý vị, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên sông Hồng, đoạn qua địa phận xã Duy Nhất, huyện Vũ Thư.
Đội cảnh sát giao thông đường thủy phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thái Bình đã phát hiện bắt giữ một tàu khai thác cát trái phép.
Cụ thể, con tàu trọng tải 58 tấn không biển kiểm soát do Nguyễn Gia Trường và hai thuyền viên khác cùng trú tại thị trấn Cổ Lễ.
Huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện trong khoang chứa có 30 mét khối cát đen.
Số tài nguyên này không có hóa đơn chứng từ do cơ quan nhà nước có thẩm quyền cấp.
Hiện cơ quan công an đã lập biên bản thu giữ toàn bộ tăng vật, đồng thời tiến hành củng cố hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.